Thưa quý vị, liên quan đến việc hai sân bay Nội Bài và Tân Sơn Nhất đóng cửa một đường băng.
Để cải tạo, nâng cấp, để nâng cao năng lực khai thác, bảo đảm an ninh an toàn cho các chuyến bay.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể vừa gửi thư cảm ơn đến hành khách.
Sử dụng dịch vụ hàng không vì đã luôn tin tưởng giúp đỡ các hãng hàng không duy trì hoạt động kinh doanh.
Hiện nay sân bay Nội Bài và Tân Sơn Nhất do khai thác vượt tần suất thiết kế nên đường băng và đường lăn bị xuống cấp.
Do vậy, việc nâng cấp cải tạo sẽ ảnh hưởng đến năng lực, kế hoạch khai thác của các cảng và hãng hàng không.
Đặc biệt là ảnh hưởng đến kế hoạch đi lại cũng như gây ra sự phiền toái nhất định cho hành khách.
Vì vậy, Bộ Giao thông Vận tải và các hãng hàng không rất mong nhận được sự chia sẻ, thông cảm của quý hành khách.
Người đứng đầu ngành hàng không khẳng định, trong quá trình cải tạo nâng cấp sân bay.
Bộ thường xuyên chỉ đạo Cục Hàng không Việt Nam và các hãng hàng không phải cung cấp thông tin một cách đầy đủ kịp thời tới hành khách.
Trong đó, các hãng hàng không được hủy, dồn chuyến và thay đổi giờ bay vì lý do chủ quan, bảo đảm mọi quyền lợi của hành khách theo đúng quy định.
Thưa quý vị và các bạn, Bộ Công an đã ban hành thông tư số 65 quy định về nhiệm vụ, quyền hạn, hình thức, nội dung và quy trình tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm hành chính của cảnh sát giao thông.
Một trong những nội dung đáng chú ý của thông tư này là quy định lại về các trường hợp cảnh sát giao thông được dừng phương tiện giao thông để kiểm soát.
Từ ngày 5 tháng 8 năm 2020, cảnh sát giao thông thực hiện nhiệm vụ tuần tra, được dừng xe để kiểm tra trong các trường hợp sau.
Trực tiếp phát hiện hoặc thông qua thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, ghi thu được các hành vi vi phạm về giao thông và các hành vi vi phạm khác.
Thực hiện mệnh lệnh, kế hoạch tổng kiểm soát phương tiện giao thông, kế hoạch tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm theo chuyên đề đã được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Tin báo, tố cáo của tổ chức cá nhân về hành vi vi phạm pháp luật của người và phương tiện tham gia giao thông.
Có văn bản đề nghị của thủ trưởng, phó thủ trưởng cơ quan điều tra, cơ quan chức năng liên quan về dừng phương tiện giao thông để kiểm soát.
Phục vụ công tác bảo đảm an ninh, trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong đó văn bản đề nghị phải ghi cụ thể thời gian, tuyến đường, phương tiện giao thông dừng để kiểm soát, xử lý, lực lượng tham gia phối hợp.
Theo thông tư số 58 năm 2020 của Bộ Công an, có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 năm 2020, 11 trường hợp sau sẽ bị thu hồi đăng ký và biển số.
Xe hỏng không sử dụng được hoặc xe bị phá hủy do nguyên nhân khách quan, xe tháo máy, tháo khung để thay thế cho xe khác.
Xe tạm nhập của cơ quan, tổ chức, cá nhân nước ngoài tái xuất hoặc chuyển nhượng tại Việt Nam.
Xe được miễn thuế nhập khẩu nay chuyển nhượng sang mục đích khác.
Sẽ đăng ký tại các khu kinh tế thương mại đặc biệt hoặc khu kinh tế cửa khẩu quốc tế khi tái xuất hoặc chuyển nhượng vào Việt Nam.
Xe bị mất cắp không tìm được, xe hết niên hạn sử dụng, xe không được phép lưu hành.
Xe bị cắt, hàn hoặc đục lại số máy, số khung.
Xe đã đăng ký nhưng không đúng hệ biển, xe sang tên chuyển quyền sở hữu.
Xe quân sự không còn nhu cầu cấp biển số xe dân sự. Xe đã đăng ký nhưng phát hiện hồ sơ xe giả hoặc cấp biển số không đúng quy định.
Đối với xe sang tên, chuyển quyền sở hữu, thì người sở hữu phải trực tiếp đến cơ quan đăng ký xe làm thủ tục sang tên, kê khai cam kết chịu trách nhiệm trước pháp luật về nguồn gốc, xuất xứ của xe và nộp lệ phí trước bạ theo quy định.